Số người mắc COVID-19 toàn cầu chính thức vượt mốc 1 triệu người, trong đó gần 53.000 người đã tử vong.
Và con số này tiếp tục tăng nhanh, đặc biệt ở Mỹ và một số nước châu Âu.
Chi tiết sẽ có trong cụm tin Covid ngay sau đây.
Mỹ hiện có nhiều người mắc COVID-19 nhất, chiếm hơn 1 phần 5 ca mắc của thế giới, với khoảng 240.000 ca.
Tiếp đến là Italia và Tây Ban Nha với mỗi nước ghi nhận hơn 100.000 ca.
Hiện đã có gần 14 người tử vong do COVID-19 ở Italia, 6.000 người tử vong ở Tây Ban Nha.
Tại Iran, Chủ tịch Quốc hội nước này đã có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Trong khi số ca tử vong tại nước này lên tới hơn 3.100 người.
Ứng cử viên Tổng thống Mỹ Joe Biden đã kêu gọi bỏ bớt trừng phạt lên Iran để hỗ trợ nước này chống dịch.
Còn tại Indonesia, chính phủ nước này đã quyết định sẽ thả hơn 30.000 tù nhân.
Trong nỗ lực nhằm dừng sự lây lan virus SARS-CoV-2 trong hệ thống nhà tù đông đúc của nước này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump kích hoạt đạo luật sản xuất quốc phòng để tăng cường sản xuất máy thở.
Trong bối cảnh số người mắc.
Covid tăng kỷ lục trong khi kho dự trữ vật tư y tế cạn kiệt.
Thông cáo của Nhà Trắng cho biết Tổng thống Trump đã chỉ đạo cơ quan y tế của Mỹ dùng thẩm quyền.
Để hỗ trợ đẩy nhanh việc cung cấp nguyên vật liệu cho 6 doanh nghiệp sản xuất máy thở.
Hiện số máy thở ở bang New York chỉ đủ dùng cho khoảng 6 ngày nữa.
Với tình hình dịch lây lan như hiện tại.
Tại Nga, Tổng thống Putin đã quyết định kéo dài thời hạn ngày không làm việc tới ngày 30 tháng 4.
Nhằm ngăn chặn lại sự lây lan đại dịch covid mười chín.
Trong thông điệp gửi tới người dân, Tổng thống Putin nhận định vì nước Nga rất rộng lớn.
Nên việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội phụ thuộc vào tình hình cụ thể của từng địa phương.
Ủy ban châu Âu EC đã đề xuất một gói bảo hiểm thất nghiệp quy mô toàn khối.
Để hỗ trợ các quốc gia thành viên do ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Quy mô của gói bảo hiểm này có thể lên tới 100 tỷ euro.
Theo đó, EC đề xuất tăng tiền mặt tạm ứng cho nông dân theo chính sách nông nghiệp chung.
Chính phủ nhiều nước châu Âu đã thừa nhận việc đeo khẩu trang có tác dụng phòng tránh dịch bệnh.
Và đã khuyến cáo người dân đeo khẩu trang.
Khoảng 29 triệu người dân châu Âu giờ đây đã đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại Đức và Italia, khẩu trang thậm chí trở thành một biểu tượng của thời trang.
Chính phủ Cộng hòa Séc đã hối thúc các nước phương Tây học theo cách phòng bệnh này của người dân châu Á.